Để cụ thể hóa quyết định số 2081 của Thủ tướng Chính phủ, ngành điện Hậu Giang đang khẩn trương triển khai dự án cấp điện nông thôn.
Từ lưới điện quốc gia tỉnh giai đoạn 2015-2020, qua đó đáp ứng nhu cầu điện cho mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Nhằm từng bước xóa đói giảm nghèo, nâng cao đời sống dân trí cho đồng bào dân tộc vùng xa, vùng sâu của tỉnh.
Theo Sở Công Thương tỉnh Hậu Giang, dự án sẽ cấp điện cho hơn 7.200 hộ dân nông thôn ở 256 ấp của 44 xã thuộc 5 huyện.
Châu Thành, Châu Thành A, Phụng Hiệp, Long Mỹ, Vị Thủy. Đồng thời cấp điện cho 287 trạm bơm tưới quy mô vừa và nhỏ trên địa bàn tỉnh Hậu Giang.
Riêng trong năm 2016, dự án được bố trí vốn ngân sách nhà nước 20 tỷ đồng và vốn đối ứng của Tổng công ty Điện lực miền Nam để thực hiện.
Hiện nay nguồn vốn đã sẵn sàng.
Tác đấu thầu, phê duyệt kết quả thầu trong giai đoạn nước rút để kịp thi công cấp điện cho gần 1.800 hộ dân vào cuối năm nay.
Trước mắt, ngành điện tập trung đầu tư cho các công trình bức xúc ở những xóm, ấp chưa có điện theo thứ tự ưu tiên trong danh mục được Ủy ban Nhân dân tỉnh phê duyệt.